Thưa quý vị, lực lượng an ninh nhân dân là một trong những lực lượng vũ trang trọng yếu.
Đặc biệt tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân, là lực lượng nòng cốt bảo vệ an ninh quốc gia.
Những chặng đường lịch sử chiến đấu, trưởng thành của lực lượng an ninh nhân dân luôn gắn với những trang sử.
Hào hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, của dân tộc, của cách mạng và sự phát triển của đất nước.
Đây là nội dung được Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh trong bài viết về xây dựng lực lượng an ninh nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ an ninh quốc gia.
Antv xin được trân trọng giới thiệu những nội dung chính của bài viết.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong suốt 77 năm qua, kể từ khi mới ra đời.
Bất cứ thời điểm nào của sự nghiệp cách mạng, lực lượng an ninh nhân dân luôn thể hiện rõ lòng trung thành tuyệt đối.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, đã lập nên những chiến công thành tích xuất sắc.
Mở đầu là chiến công khám phá âm mưu lật đổ chính quyền cách mạng xảy ra ở phố Ôn Như Hầu.
Nay là phố Nguyễn Gia Thiều, Hà Nội, ngày 12 tháng 7 năm 1946.
Tiếp đến là những chiến công trong các cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại của dân tộc.
Giành thắng lợi, bảo vệ vẹn toàn vững chắc biên cương Tổ quốc.
Bước vào thời kỳ đổi mới, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Lực lượng an ninh nhân dân ngày càng trưởng thành, vững mạnh toàn diện.
Cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức và cán bộ.
Lực lượng an ninh nhân dân đã đổi mới phương thức lãnh đạo, lề lối làm việc.
Nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nghiệp vụ.
Thực tiễn 77 năm qua đã chứng minh, bất luận trong hoàn cảnh nào.
Lực lượng an ninh nhân dân cũng thể hiện rõ nét bản lĩnh chính trị.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Với sự khiêm tốn và tất cả niềm tự hào, có thể khẳng định.
Lực lượng an ninh nhân dân thực sự xứng đáng là đội quân công tác.
Đội quân chiến đấu, là đội quân anh hùng của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Ghi nhận những công lao đóng góp to lớn đó, Đảng, Nhà nước, nhân dân đã trao cho.
Lực lượng an ninh nhân dân nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý.
Đặc biệt là niềm tin yêu sâu sắc.
Những chiến công thành tích đó là bản anh hùng ca của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Được kết tinh bởi sự tận trung với nước, tận hiếu với dân.
Mang bản chất cách mạng trong sáng tuyệt vời và đức hy sinh quả cảm.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ an ninh nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian tới, tình hình thế giới, khu vực tiếp tục có nhiều biến động nhanh.
Phức tạp, khó lường, nhiều vấn đề phát sinh chưa có tiền lệ, khó dự báo.
Tình hình và bối cảnh đó đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng an ninh nhân dân nói riêng.
Và thống nhất nhận thức về yêu cầu cấp bách phải đổi mới mạnh mẽ tư duy bảo vệ an ninh quốc gia.
Trong tình hình hiện nay. Do đó, trong bài viết của mình, Bộ trưởng Tô Lâm đặt ra một số yêu cầu cụ thể.
Đối với lực lượng an ninh nhân dân trong bối cảnh hiện nay.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng an ninh nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Kế thừa, phát huy cao độ kinh nghiệm 77 năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành.
Đoàn kết vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó, luôn xứng đáng là lực lượng chính trị trọng yếu.
Tuyệt đối trung thành của Đảng, thanh bảo kiếm, lá chắn thép, vững chắc bảo vệ Đảng.
Trong đó tập trung thực hiện tốt những nhiệm vụ chủ yếu sau.
Một là đặc biệt quan tâm, tập trung, nỗ lực phấn đấu để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng lực lượng.
An ninh nhân dân đến năm 2025 trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tập trung xây dựng con người là then chốt, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên.
Là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên, chú trọng xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Đây là nhiệm vụ rất cốt lõi, trọng tâm, bao trùm của cả nhiệm kỳ này và những năm tiếp theo.
Hai là giữ vững, tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, sự lãnh đạo chỉ huy điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đối với lực lượng an ninh nhân dân và công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Toàn lực lượng an ninh nhân dân tiếp tục nỗ lực gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 và kết luận số 21 của Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi.
Xử lý thật nghiêm những cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa. Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống.
Bảo vệ chính trị nội bộ, thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, phát động sâu rộng.
Hiệu quả phong trào thi đua ái quốc trong toàn lực lượng, hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống.
Lực lượng an ninh nhân dân vào năm hai nghìn.
Chủ động, tích cực, hiệu quả tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Các cấp ủy chính quyền địa phương đề ra các chủ trương chính sách pháp luật, các đề án kế hoạch.
Phương án bảo đảm an ninh trật tự gắn với phát triển kinh tế xã hội, phát triển để ổn định bền vững.
Và mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước, quyết liệt triển khai đồng bộ hiệu quả các chủ trương giải pháp.
Giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ, góp phần tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh an toàn để xây dựng đất nước.
Chủ động phòng ngừa, tập trung nguồn lực, biện pháp, tích cực tiến công, đấu tranh ngăn chặn.
Làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, xử lý các mối đe dọa an ninh quốc gia.
Đang nổi lên gay gắt ngay từ cơ sở. Triển khai thực hiện có hiệu quả các đề án, phương án phòng chống biểu tình.
Bạo loạn, cách mạng màu, cách mạng đường phố, xử lý nhanh hiệu quả tình hình phức tạp liên quan đến vấn đề Biển Đông.
Tham mưu với Thủ tướng Chính phủ ban hành chiến lược tổng thể quốc gia phòng ngừa.
Ứng phó với các đe dọa an ninh phi truyền thống đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, xây dựng bộ chỉ số an ninh an toàn quốc gia.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Bốn là huy động sức.
Tổng hợp của cả hệ thống chính trị toàn dân, trước hết là người đứng đầu cấp ủy chính quyền các cấp.
Tích cực tham gia xây dựng thế trận lòng dân, nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân, hình thành thế trận tổng hợp bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Huy động nhân dân tích cực tham gia xây dựng, củng cố hệ thống chính trị và bảo vệ an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Bất cứ hoàn cảnh điều kiện nào cũng phải giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh.
Để phát triển đất nước nhanh, bền vững, theo định hướng xã hội chủ nghĩa, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tiếp tục tổng kết thực tiễn, nhất là tổng kết chiến lược, nghiên cứu, bổ sung hoàn thiện pháp luật về công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Và xây dựng lực lượng an ninh nhân dân, bảo đảm hệ thống đồng bộ, có hiệu lực pháp lý cao, đẩy mạnh chuyển đổi số, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Trong công tác phù hợp với sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư. Đây là giải pháp trọng tâm đột phá có ý nghĩa chiến lược.
Là quá trình chuyển đổi cả về tư duy, nhận thức và hành động, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia. Sáu là.
Tăng cường công tác đối ngoại và chủ động hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất hiệu quả trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Theo phương châm đối ngoại đi trước mở đường, theo hướng sâu rộng, thực chất, ổn định và hiệu quả, tích cực tham gia vào cơ chế đối ngoại an ninh song phương.
Khu vực và toàn cầu, đối tác chiến lược, đối tác toàn diện, chủ động tạo ra cơ hội, lợi thế, môi trường thuận lợi và các nguồn lực cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Cuối bài viết của mình, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tin tưởng dành cho lực lượng an ninh nhân dân và khẳng định phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Thấm nhuần sâu sắc, thực hiện có hiệu quả 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân với niềm tin vững chắc vào sự lãnh đạo của Đảng.
Lực lượng an ninh nhân dân có đủ bản lĩnh, trí tuệ, trách nhiệm và ý chí vượt qua mọi thử thách nguy hiểm, hoàn thành xuất sắc trọng trách được giao.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, vì sự hùng cường thịnh vượng của đất nước, vì khát vọng phồn vinh và bình yên, hạnh phúc của nhân dân.